Sài Gòn SCB, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và các đơn vị liên quan. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với 3 bị can về tội.